Thưa quý vị, sử dụng nguồn tăng thu, tiết kiệm chi năm 2023 cần thực hiện đúng luật ngân sách.
Có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai, minh bạch, hài hòa, hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực nhưng có trọng tâm, trọng điểm.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay, ngày 11 tháng 4.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, các lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan thuộc Chính phủ.
Phiên họp này, Chính phủ tập trung thảo luận về dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi và phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023 để trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định. Sau khi lắng nghe ý kiến của các thành viên chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, dự án luật thuế giá trị.
Gia tăng sửa đổi cần bám sát chủ trương đường lối của Đảng, giải quyết được các bài toán đặt ra từ thực tiễn. Công cụ thuế cần bảo vệ sản xuất trong nước.
Khuyến khích các lĩnh vực ưu tiên nhưng hợp tình hợp lý, phù hợp tình hình, linh hoạt. Tính toán hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp, người dân.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, thanh toán không dùng tiền mặt, phòng ngừa tham nhũng tiêu cực, thất thoát và buôn lậu. Cùng với đó là khuyến khích đổi mới sáng tạo.
Chuyển giao công nghệ, khuyến khích đầu tư vào những lĩnh vực mới nổi như chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, khuyến khích xuất khẩu với những mặt hàng thiết yếu.
Ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô như năng lượng, lương thực, thực phẩm thì phải tính toán rất kỹ.
Về phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023, Thủ tướng lưu ý cần thực hiện đúng luật ngân sách, có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai.
Minh bạch, hài hòa, hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực, nhưng có trọng tâm, trọng điểm, tập trung cho việc thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 đã đề ra.
Các dự án đã xong thủ tục, các lĩnh vực ưu tiên như hạ tầng chiến lược, giao thông vận tải, trong đó có các dự án cấp bách như một số đoạn cao tốc hiện tại chỉ có hai làn xe.
Tới đây, công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế cần tích cực chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15. Vì vậy, cần phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan của Quốc hội trong việc trình, thẩm tra, báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến của Quốc hội, đại biểu Quốc hội, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp thu, chỉnh lý dự án luật theo quy định.
Cùng với đó, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ tập trung lãnh đạo chỉ đạo, khẩn trương soạn thảo, trình, ban hành văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành luật pháp lệnh đã được Quốc hội thông qua.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đầu tư hơn nữa cho công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, tháo gỡ điểm nghẽn, khơi thông mọi nguồn lực phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường sự phối hợp giữa các bộ, cơ quan trong quá trình xây dựng, tiếp thu, hoàn thiện các dự án luật, pháp lệnh, thể hiện rõ chính kiến, thực hiện nghiêm quy chế làm việc của chính phủ, lắng nghe ý kiến chuyên gia, nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn, các đối tượng tác động, tiếp thu ý kiến doanh nghiệp, người dân và tham khảo kinh nghiệm quốc tế, tiếp thu những nội dung phù hợp với điều kiện nước ta.
Thưa quý vị, sáng nay tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thăm khu thí điểm thương mại tự do Thượng Hải SHFTZ và tọa đàm với lãnh đạo SHFTZ.
Đại diện khu thí điểm thương mại tự do Thượng Hải đã giới thiệu với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn về một số thành tựu trong nghiên cứu và thử nghiệm nhiều chế độ quản lý mở, tạo điều kiện thuận lợi cho thương mại, đầu tư, tài chính, dữ liệu, khoa học công nghệ phát triển theo tiêu chuẩn quốc tế.
Trong hơn 10 năm qua.
Khu thí điểm này đã được mở rộng diện tích từ 20 lên 120 km vuông, trong đó nhiều tổ chức tài chính được phép phát hành quỹ, nhiều tổ chức bảo hiểm và chứng khoán hoạt động thuận lợi, tốc độ thông quan được đẩy nhanh, các ngành nghề mới nổi như công nghiệp bán dẫn, y dược sinh học cũng được hỗ trợ phát triển rất tích cực.
Như tinh thần Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh, thành công của Thượng Hải trong xây dựng khu thí điểm thương mại tự do không chỉ là đóng góp trực tiếp đối với đất nước Trung Quốc mà còn có giá trị tham khảo hữu ích đối với Việt Nam.
Tại cuộc tọa đàm, với sự tham dự của đại diện nhân đại, chính quyền Thượng Hải và khu phố Đông mới, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đặt nhiều câu hỏi liên quan đến thể chế và mô hình hoạt động của khu thương mại, nhất là việc đưa vào áp dụng các chính sách mở trong phát triển các lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các cơ quan đơn vị của hai bên sẽ tích cực phối hợp, chia sẻ kinh nghiệm, cách làm trong việc tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư, góp phần thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của địa phương mỗi nước, đóng góp cụ thể vào thành tựu hợp tác chung giữa hai nước.
Ngày 10 tháng 4, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã ký ban hành chỉ thị số 32 về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo, không theo quy định và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Chỉ thị số 32 của Ban Bí thư nêu rõ, từ năm 2017 đến nay, các cấp, các ngành, Ban Chỉ đạo Quốc gia về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU đã có nhiều nỗ lực trong tổ chức thực hiện chính sách pháp luật, xây dựng hệ thống theo dõi, kiểm soát, giám sát tàu cá, đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước, giảm.

Tuy nhiên, phát triển ngành thủy sản Việt Nam chưa bền vững, chưa gỡ được cảnh báo thẻ vàng của Ủy ban châu Âu, chưa tuân thủ đầy đủ quy định chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Để đẩy mạnh công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, bảo đảm phát triển bền vững ngành thủy sản, Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm cấp bách như sau.
Xác định công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định là nhiệm vụ quan trọng cấp bách, có ý nghĩa lâu dài đối với phát triển bền vững ngành thủy sản, là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, trước hết là cấp ủy, tổ chức đảng, người đứng đầu ở ngành, địa phương có trách nhiệm trực tiếp đối với công tác lãnh đạo chỉ đạo, tạo sự thống nhất, đồng bộ, quyết tâm cao, thực hiện mục tiêu gỡ cảnh báo thẻ vàng trong năm 2024 và duy trì kết quả bền vững, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Vệ chủ quyền, quyền chủ quyền biển đảo, tăng cường quan hệ chính trị, ngoại giao, vị thế của Việt Nam với quốc tế.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, nâng cao nhận thức các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, cán bộ, đảng viên, doanh nghiệp và cộng đồng ngư dân ven biển hải đảo về phát triển bền vững ngành thủy sản, chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, hội quần chúng, các cơ quan báo chí trong công tác vận động tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm, ý thức chấp hành pháp luật, thực hiện tốt chủ trương.
Thủy sản bất hợp pháp, góp phần sớm gỡ cảnh báo thẻ vàng theo mục tiêu đề ra. Thực hiện có hiệu quả nghị quyết, chủ trương của Đảng về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, các quy hoạch, chiến lược, chương trình quốc gia liên quan đến phát triển bền vững và hội nhập quốc tế ngành thủy sản. Nâng cao năng lực quản lý nhà nước trong công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Bảo đảm công cụ, phương tiện phục vụ công tác thanh tra kiểm tra, xử lý vi phạm của các lực lượng chấp pháp trên biển, kiện toàn, nâng cao năng lực, ý thức trách nhiệm cho lực lượng kiểm ngư và các cơ quan chức năng quản lý hoạt động thủy sản, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế, nhất là với các nước châu Âu và EU, tăng cường biện pháp ngoại giao, tranh thủ sự ủng hộ của các bên liên quan để sớm gỡ cảnh báo thẻ vàng, không để tàu cá ngư dân khai thác bất hợp pháp tại vùng biển nước ngoài ảnh hưởng đến quan hệ các.
Nước. Ngày hôm nay, Hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa đã diễn ra tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Các đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội thảo.
Dự hội thảo có hơn 400 đại biểu đến từ các cơ quan trung ương, tỉnh, thành phố và các đơn vị trong toàn quân.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những mốc son trói lọi trong lịch sử chống ngoại xâm của dân tộc, trở thành biểu tượng sức mạnh của dân tộc Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh và để lại những bài học quý báu cho cách mạng Việt Nam.
Bảy mươi năm đã trôi qua, nhưng tầm vóc vĩ đại và ý nghĩa lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn còn nguyên giá trị, là nguồn cổ vũ lớn lao cho toàn thể nhân dân ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Đặc biệt, tinh thần đoàn kết, tự lực tự cường, ý chí quyết chiến quyết thắng và những bài học lịch sử từ chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn vẹn nguyên giá trị, đã và đang và mãi tiếp thêm sức mạnh cho dân tộc ta vững bước trên con đường xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, Tự chuyển hóa trong nội bộ của các thế lực. Hội thảo khoa học niềm tin tưởng tuyệt đối của toàn dân và quân sự Việt Nam làm sâu sắc hơn để các đồng chí hãy mang hết tâm huyết, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. trí.
Thưa quý vị, sáng nay Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam đã tổ chức hội nghị biểu dương 368 đại biểu là người khuyết tật, trẻ mồ côi và người bảo trợ tiêu biểu toàn quốc lần thứ 6.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dự hội nghị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn dành tình cảm và sự chăm sóc, hỗ trợ tận tình.
Chú đáo người khuyết tật, trẻ mồ côi. Đây là đạo lý, truyền thống của dân tộc ta, bản chất tốt đẹp của chế độ ta.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam có các hoạt động đa dạng thiết thực để thường xuyên khích lệ tinh thần vượt khó, nỗ lực vươn lên của người khuyết tật, trẻ mồ côi.
Tôn vinh, lan tỏa tinh thần, ý nghĩa nhân văn và nhân rộng các tấm gương người tốt việc tốt vì cộng đồng.
Đồng thời kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, hỗ trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Trong chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8, sáng nay tại tỉnh Lào Cai, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Trung Quốc do Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá quan hệ hợp tác quốc phòng thời gian qua đã được quan tâm, triển khai hiệu quả và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Lực lượng bảo vệ biên giới hai bên đã quán triệt thực hiện nghiêm túc ba văn kiện pháp lý về biên giới, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hoạt động vi phạm ở khu vực biên giới. Qua 10 năm với 8 lần tổ chức thành công, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới.
Việt Nam Trung Quốc đã trở thành mô hình hợp tác hiệu quả, thể hiện quyết tâm chính trị của hai bên trong việc tăng cường tình đoàn kết hữu nghị gắn bó giữa nhân dân, chính quyền địa phương và giữa Bộ Quốc phòng hai nước.
Cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong thời gian tới, hai bên tiếp tục quán triệt thực hiện tuyên bố chung giữa hai nước về việc thúc đẩy hợp tác quốc phòng an ninh thực chất hơn.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký kết bản ghi nhớ giữa hai bộ quốc phòng về thiết lập đường dây nóng giữa Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng Việt Nam và Chiến khu miền Nam, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Chuyển sang các thông tin thời sự đáng chú ý khác. Thưa quý vị, sáng nay, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Quốc gia về Kinh tế tập thể đã chủ trì Diễn đàn Hợp tác xã Quốc gia năm 2000.